Trong vòng một tháng kể từ ngày 15 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tổng kiểm tra đối với các phương tiện xe ô tô khách, xe đầu kéo container và mô tô, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Hoạt động kiểm tra này nhằm mục đích phòng ngừa, kịp thời phát hiện ngăn chặn các vi phạm cũng như thắt chặt công tác bảo đảm an toàn giao thông tại các địa phương.
Cụ thể, từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 14 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ thực hiện tổng kiểm tra đối với ô tô chở khách, xe đầu kéo, container và mô tô, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đợt cao điểm lần này tập trung vào các lỗi như vi phạm nồng độ cồn, ma túy, quá tốc độ, vi phạm phần đường.
Để triển khai kế hoạch, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ bố trí lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ trên tất cả các tuyến giao thông đường bộ.
Trong đó tập trung tuyến quốc lộ trọng điểm và các tuyến cao tốc để kiểm soát các phương tiện nói trên nhằm chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tập trung vào các vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông liên quan đến các loại phương tiện này.
Đặc biệt, toàn bộ quá trình hoạt động trong ca công tác đều sẽ được ghi hình lại bằng camera.
Kế hoạch tổng kiểm soát này sẽ được chia thành hai đợt, đợt 1 từ 15 đến 29 tháng 7, đợt 2 từ 30 tháng 7 đến 14 tháng 8.